Cục Quản lý Chất lượng Nông lâm Thủy sản, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa có công văn số 451 gửi các doanh nghiệp chế biến hải sản và các cơ quan liên quan về cảnh cáo của EU về Ciguatera đối với hai lô hàng thủy sản xuất khẩu.
Theo Cục Quản lý Chất lượng Nông lâm sản và Thủy sản, hệ thống cảnh báo nhanh RASFF của Tổng vụ Sức khỏe và An toàn Thực phẩm, Ủy ban châu Âu đã đăng cảnh báo ngày 27 tháng 3 năm 2017 về hai lô hàng cá hồng nhập khẩu từ Việt Nam nghi nhiễm độc Ciguatera CTX.
Tại cảnh báo này, cơ quan thẩm quyền EU cũng cho biết đã có một người bị ảnh hưởng khi tiêu thụ sản phẩm từ lô hàng trên thông qua các triệu chứng đặc trưng khi ngộ độc chất này như nôn.
Rối loạn cảm giác nhiệt. Để đảm bảo sức khỏe người tiêu dùng trong nước và đảm bảo an toàn thực phẩm các lô hàng hải sản xuất khẩu, Cục Quản lý Chất lượng Nông lâm sản và Thủy sản yêu cầu các doanh nghiệp chế biến hải sản rà soát chương trình quản lý chất lượng nhận diện và đưa vào kiểm soát, chủ động có kế hoạch lấy mẫu kiểm nghiệm thẩm tra chỉ tiêu CTX.